Theo số liệu thống kê của Trung tâm Thương mại Quốc tế, nhập khẩu cá ngừ vào thị trường Mỹ liên tục tăng mạnh.
Tổng nhập khẩu cá ngừ của nước này 10 tháng đầu năm 2019 đạt gần 200.000 tấn với trị giá hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Indonesia, Việt Nam và Philippines hiện là ba nguồn cung cá ngừ tươi sống và đông lạnh lớn nhất cho thị trường Mỹ.
Năm nay thị phần của Việt Nam tại phân khúc cá ngừ tươi sống và đông lạnh có xu hướng tăng.
Năm 2018, Việt Nam chỉ chiếm 16% thị phần tại phân khúc này. Năm 2019, thị phần đã tăng lên 22.
Tốc độ tăng trưởng xuất khẩu cá ngừ tươi sống và đông lạnh của Việt Nam hiện cũng cao hơn so với Indonesia và Philippines, lần lượt là 55%, 31% và 4%.
Đối với phân khúc cá ngừ chế biến đóng hộp, Việt Nam cũng nằm trong nhóm ba nước cung cấp lớn nhất mặt hàng này vào Mỹ.
Trong đó Việt Nam dẫn đầu, tiếp sau là Thái Lan và Ecuador. Hiện.
Tốc độ tăng trưởng xuất khẩu cá ngừ chế biến đóng hộp của Việt Nam sang Mỹ cũng đang ở mức tốt, tăng 51% so với cùng kỳ, cao hơn của Thái Lan và Ecuador.